Hôm nay 28 tháng 8, Tòa án Nhân dân Hà Nội mở phiên xét xử sơ thẩm 4 bị cáo trong vụ án cố ý làm trái quy định nhà nước và nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí PVTech thuộc Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Phiên tòa sơ thẩm do thẩm phán Trần Nam Hà làm chủ tọa, hai đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội tham gia giữ quyền công tố, 8 luật sư tham gia bào chữa.
Các bị can Đào Ngọ Hoàng 40 tuổi, nguyên trưởng phòng thương mại hợp đồng PVTech, Vũ Phương Nam 39 tuổi, nguyên kế toán trưởng VPTech và Đỗ Văn Hồng 51 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây lắp Dầu khí Kinh Bắc, bị truy tố tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng bị cáo Trần Trung Chí Hiếu, 55 tuổi, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVTech, hầu tòa về hai tội cố ý làm trái quy định.
Của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Liên quan vụ án, bị can Vũ Đình Duy, nguyên tổng giám đốc PVTech đã bỏ trốn. Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang truy nã ông này về tội cố ý làm trái và khởi tố thêm tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, giữa năm 2009, Trần Trung Chí Hiếu ký nghị quyết đồng ý chủ trương xây dự án nhà ở cho công nhân PVTech, tổng mức đầu tư gần 320 tỷ đồng.
Tuy nhiên, quá trình triển khai dự án, bị can Hiếu và Vũ Đình Duy đã lựa chọn ký hợp đồng với nhà thầu không đủ năng lực, kinh nghiệm khi tạm ứng 20 tỷ đồng và sử dụng tiền tạm ứng cho dự án.
Năm bị can đã cố ý làm trái quy định về hợp đồng xây dựng, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 19 tỷ đồng.
Về hành vi nhận hối lộ, cáo trạng xác định năm 2010, Duy, Hiếu và Hồng liên kết thành lập công ty cổ phần PVTech Kinh Bắc.
Quá trình thực hiện, hai bị can Duy và Hiếu đã lợi dụng chức vụ.
Gây ảnh hưởng để buộc Hồng đưa 6 tỷ đồng từ việc thành lập công ty này để hưởng lợi mỗi cá nhân 3 tỷ.
Ngoài ra, Đỗ Văn Hồng còn khai đã đưa cho Vũ Đình Duy gần 9 tỷ đồng để sửa nhà.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 8.